Quý vị và các bạn đang theo dõi những thông tin cập nhật mới nhất về tình hình dịch COVID-19 trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Quý vị và các bạn thân mến, mới đây, thư ký báo chí Nhà Trắng vừa đưa ra thông báo.
Một nhân viên thân cận với Tổng thống Joe Biden đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Điều đáng nói, người này đã đi cùng với Tổng thống trên chuyên cơ không lực 1.
Theo CNN, Nhà Trắng cho biết một nhân viên thân cận với Tổng thống Joe Biden đã có xét nghiệm dương tính.
Với COVID-19 trong ngày 20 tháng 12. Người này đã ngồi gần tổng thống trong chuyến bay vừa diễn ra trước đó.
Trên chiếc Không lực 1.
Theo thông báo của thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki, nhân viên cấp trung nói trên đã có kết quả dương tính.
Vào sáng ngày 20 tháng 12 giờ địa phương sau khi trải qua các triệu chứng COVID-19 trong ngày 19 tháng 12.
và jen psaki cho biết ba ngày trước đó vào ngày mười bảy tháng mười hai nhân viên đó đã có khoảng

Nhân viên đó đã có khoảng 30 phút ở gần tổng thống trên chiếc không lực 1.
Khi trên đường từ Orange, South Carolina đến Philadelphia, Pennsylvania. Nhân viên này đã được tiêm phòng đầy đủ.
Với mũi tăng cường, đồng thời xét nghiệm âm tính trước khi lên máy bay không lực một.
Theo yêu cầu đối với tất cả mọi người đi cùng tổng thống, nhân viên này đã không xuất hiện các triệu chứng.
Cho đến ngày 19 tháng 12 và đã được xét nghiệm vào ngày 20 tháng 12.
Tổng thống Joe Biden cũng đã nhận được kết quả xét nghiệm PCR âm tính vào cùng ngày 20 tháng 12.
Và sẽ thực hiện một xét nghiệm khác vào ngày
Tuyên bố từ Nhà Trắng cho biết, do hướng dẫn của CDC không yêu cầu những người được tiêm chủng đầy đủ.
Phải cách ly sau khi phơi nhiễm, tổng thống sẽ tiếp tục lịch trình hàng ngày của mình.
Sáng ngày 20 tháng 12, trước câu hỏi rằng liệu có sự bùng phát lây nhiễm gần đây.
Tại các cơ quan trong chính phủ hay chính tại Nhà Trắng hay không.
Bà Psaki nói với các phóng viên rằng có khả năng xảy ra các trường hợp lây nhiễm COVID-19 đột phá.
Bà Psaki nói và khẳng định, hôm nay Tổng thống có lịch trình đầy đủ và không cần.
Cách ly. Chúng tôi sẽ cung cấp thông tin cho tất cả các bạn như đã nêu với cam kết của chúng tôi.
Từ vài tháng trước về việc minh bạch về các cuộc tiếp xúc gần.
Tôi không có bất kỳ thông tin cập nhật nào cho các bạn vào thời điểm này.
Thư ký báo chí Psaki cho biết các giao thức phòng chống COVID-19 trong Nhà Trắng.
Đi trên và vượt ra ngoài các hướng dẫn của CDC.
Bà tiếp tục nhấn mạnh rằng yếu tố quan trọng là 99% nhân viên Nhà Trắng đã được tiêm chủng.
Chúng tôi dự báo sẽ có trường hợp nhiễm đột phá trên khắp đất nước và chắc chắn là ở chính phủ liên bang.
Bà Psaki cho biết tổng thống đã được xét nghiệm thường xuyên, nhưng không biết lần cuối.
Ông được xét nghiệm trước chuyến bay vừa qua là khi nào.
Bất kỳ ai tiếp xúc gần với ông Biden đều phải được xét nghiệm hàng ngày.
Thông tin về việc Tổng thống Biden tiếp xúc gần với người mắc COVID-19 đã được đưa ra.
Trong bối cảnh biến thể Omicron đã lấn át biến thể Delta, trở thành nguyên nhân của 73% ca nhiễm mới tại Mỹ.
Theo ước tính của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ.
Biến thể Omicron hiện gây ra trên 73% trường hợp nhiễm COVID-19 mới ở nước này.
Trong tuần lễ kết thúc vào ngày 18 tháng 12, Omicron chiếm 73,2% số ca nhiễm.
Trong khi biến thể Delta chỉ chiếm 26,6 số ca.
Chỉ mới tuần trước đó, kết thúc vào ngày 11 tháng 12, Omicron được ước tính là chiếm 12,6% ca nhiễm mới.
So với 87 của Delta.
Tuần trước nữa, CDC ước tính Omicron chỉ chiếm khoảng 3% các ca nhiễm mới.
Trong tuần kết thúc vào ngày 4 tháng 12, Omicron gây ra không đầy 1% các ca nhiễm mới.
Tại một số vùng của Mỹ, biến thể Omicron thậm chí còn thống trị hơn.
Chiếm tới 95% ca nhiễm ở vùng phía Tây Bắc và Đông Nam.
Cho đến nay, Omicron đã được xác định ở ít nhất 48 bang của Mỹ.
Chỉ có hai bang Oklahoma và South Dakota là chưa báo cáo các trường hợp nhiễm biến thể này.
Omicron thành chủng thống trị ở Mỹ.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ ngày 20 tháng 12 cho biết.
Omicron đã vượt mặt các biến chủng khác.
Và hiện là chủng chiếm đa số tại Mỹ.
Theo CDC, Omicron chiếm 73% trong tổng số các ca mắc COVID-19 tại Mỹ vào tuần trước.
Số liệu do CDC đưa ra cho thấy tỷ lệ lây nhiễm của Omicron tăng gấp gần 6 lần chỉ trong một tuần.
Ở nhiều khu vực tại Mỹ, tỷ lệ phổ biến của Omicron thậm chí còn cao hơn.
Ước tính Omicron là nguyên nhân dẫn đến 90% ca nhiễm mới ở khu vực New York, Đông Nam, Trung Tây và Tây Bắc Mỹ.
Từ cuối tháng 6 cho đến khi Omicron xuất hiện.
Là biến chủng thống trị gây ra phần lớn các ca nhiễm tại Mỹ.
Theo dữ liệu của CDC, gần đây nhất vào cuối tháng 11, hơn 99,5% ca COVID-19 tại Mỹ là biến chủng Delta.
Biến chủng Omicron đã bùng phát nhanh chóng ở Mỹ và lan đến ít nhất 89 quốc gia trên thế giới.
Kể từ khi được phát hiện lần đầu tiên ở Nam Phi vào tháng trước.
Tiến sĩ Anthony Fauci, giám đốc Viện Dị ứng và Bệnh truyền nhiễm quốc gia Mỹ.
Và là cố vấn y tế trưởng của Tổng thống Joe Biden.
Ngày 19 tháng 12 cảnh báo Mỹ có thể ghi nhận kỷ lục ca nhiễm mới.
Cũng như các ca nhập viện và tử vong vì covid mười chín trong thời gian tới.
Ông Fauci dự đoán những tuần sắp tới sẽ là thời điểm khó khăn với Mỹ.
Vì biến thể Omicron đang trên đà lây nhiễm khắp cả nước.
Theo CDC Mỹ, hơn 70% dân số nước này đã được tiêm ít nhất một mũi vaccine.
Trong khi 50 triệu người đủ điều kiện khác vẫn chưa tiêm phòng để được vaccine bảo vệ.
Các nhà khoa học vẫn đang nỗ lực tìm hiểu thêm về biến chủng này.
Nhưng Tổ chức Y tế Thế giới WHO cảnh báo số ca nhiễm Omicron đang tăng rất nhanh.
Do vậy, hệ thống bệnh viện ở một số nơi có thể sẽ bị quá tải.
Kết quả nghiên cứu của các nhà khoa học Đại học Hoàng gia London cho biết.
Omicron gây nguy cơ tái nhiễm COVID-19 cao hơn so với Delta và các chủng trước đó của SARS-CoV-2.
Các dữ liệu ban đầu từ Nam Phi cũng cho thấy biến chủng này có khả năng lây lan cao hơn.
Nhưng dường như gây ra triệu chứng nhẹ hơn so với Delta.
Who cho biết số ca nhiễm biến chủng này tăng gấp đôi cứ sau 1,5 ngày đến 3 ngày.
Ở những nơi có tình trạng lây nhiễm trong cộng đồng.
Theo WHO, Omicron đang lây lan ở cả những quốc gia có tỷ lệ.
Miễn dịch cao.
Song hiện chưa rõ đây có phải là bằng chứng cho thấy Omicron có thể né miễn dịch hay không.
Hay do khả năng lây lan cao hoặc do cả hai.
Cũng trong ngày 20 tháng 12, các quan chức y tế của quận Harris.
Bang Texas cho biết đã ghi nhận trường hợp tử vong đầu tiên liên quan đến biến thể Omicron.
Đây được cho là ca tử vong do Omicron đầu tiên ở Mỹ.
Theo nhà chức trách, bệnh nhân là một người đàn ông khoảng 50 tuổi.
Chưa tiêm vaccine covid mười chín và có bệnh lý nền.
Biến thể Omicron đã được khẳng định có khả năng lây lan.
Rất nhanh, dù các chuyên gia y tế công cộng nhận định biến thể này.
Không có độc lực cao hơn các biến thể trước đây.
Ngày 20 tháng 12, Tổ chức Y tế Thế giới WHO tái khẳng định biến thể Omicron.
Có thể làm cho những người đã tiêm vaccine hoặc đã khỏi COVID-19 cũng bị nhiễm bệnh.
Do lo ngại làn sóng COVID-19 mới, thị trưởng Washington DC.
Mauro Bowser ngày 20 tháng 12 đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp.
và khôi phục lệnh đeo khẩu trang toàn thành phố.
Trước đó, lệnh này đã được dỡ bỏ vào ngày 22 tháng 11.
Thị trưởng Bowser cho biết yêu cầu đeo khẩu trang trong nhà.
Và sẽ có hiệu lực từ ngày 21 tháng 12 đến ngày 31 tháng 1.
Lệnh này được đưa ra khi Washington ghi nhận số ca COVID-19 hàng ngày cao nhất.
Kể từ khi bắt đầu đại dịch.
Ngoài ra, Washington DC cũng triển khai biện pháp tiêm chủng bắt buộc.
Đối với nhân viên chính quyền địa phương, bao gồm mũi vaccine tăng cường.
Các nhà chức trách cũng mở rộng các trung tâm xét nghiệm.
Và cung cấp miễn phí bộ dụng cụ xét nghiệm nhanh covid mười chín cho người dân.
Các nước trên thế giới, trong đó có Mỹ, đã nhanh chóng đẩy mạnh chiến lược.
Tiêm vaccine nói chung và tiêm nhắc lại với người đủ thời gian giãn cách.
Giữa mũi hai và mũi ba.
Hiện nay thời gian này là từ 3 tháng đến 6 tháng tùy từng nước.
Thưa quý vị và các bạn, đẩy nhanh chiến lược tiêm chủng và tiêm nhắc lại.
Là biện pháp được xem như hiệu quả nhất đang được các nước thực hiện.
Những thông tin mới nhất về diễn biến dịch COVID-19 trên thế giới và trong nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.